Tại Quảng Ngãi, xã miền núi Nghĩa Sơn, huyện Tư Nghĩa cũng vừa được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây là xã miền núi đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi đạt chuẩn nông thôn mới, nơi có 98% là đồng bào Hơ Rê.
Sau hơn 5 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp ủy Đảng, chính quyền và sự chung tay góp sức của người dân.
Xã miền núi Nghĩa Sơn đã đạt 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Xã miền núi này đã đạt được nhiều kết quả nổi bật trong xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người đạt 27,3 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo còn trên 3%, 100% cán bộ xã đạt chuẩn.
Bảy năm liền xã không có người sinh con thứ ba, 100% trẻ em trong độ tuổi đều đến trường.
Tổng kinh phí huy động từ các nguồn lực gần 39 tỷ đồng, trong đó vốn ngân sách 10 tỷ đồng.
Ngân sách xã, đóng góp của người dân và các nguồn lực khác gần 29 tỷ đồng.
Mặc dù là xã miền núi 98% là người đồng bào Hơ re.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng chính quyền và nhân dân nỗ lực chung sức, đồng thuận xây dựng nông thôn, đổi mới quê hương.